Tại Thanh Hóa, Hội Chữ thập đỏ tỉnh vừa phối hợp với các doanh nghiệp vừa trao 1.200 suất quà cho bà con vùng lũ tại Yên Định, Thọ Xuân, Vĩnh Lộc.
Nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn mưa lũ lịch sử vào giữa tháng 10 năm 2017 vừa qua, Thanh Hóa phải gánh chịu thiệt hại nặng nề về cơ sở vật chất.
Hàng nghìn gia đình chịu cảnh màn trời chiếu đất vì nhà bị đổ sập, tốc mái ngập lụt, hàng nghìn hecta hoa màu cây ăn quả.
Nuôi trồng thủy sản bị hủy hoại, phát huy truyền thống lá lành đùm lá rách.
Hội Doanh nhân Thanh Hóa đã kêu gọi hội viên quyên góp ủng hộ những địa phương vừa phải hứng chịu thiên tai.
Sau 2 ngày phát động, hội đã huy động được số tiền hơn 700 triệu đồng để góp phần giúp đỡ bà con nơi quê nhà vượt qua khó khăn mất mát do lũ lụt gây ra.
Trong giai đoạn khó khăn này, mỗi sự quan tâm chia sẻ dù là nhỏ nhất cũng có ý nghĩa to lớn, góp phần ủng hộ bà con vùng bão lụt sớm ổn định lại cuộc sống.